dự án nhs trung văn liên tục bị rột lại đông đặc biệt những ngày cuối thời gian tiếp nhận

trong việc tiếp nhận hồ sơ
Để tránh mất thời gian, tránh mất công sức cũng như tiền bạc cũng như là ảnh hưởng đến cuộc sống mưu sinh của bà con. Dự án NHS Trung Văn gồm 275 căn hộ với một khối nhà chung cư cao 32 tầng nổi và 2 tầng hầm. Giá bán căn hộ được cơ quan chức năng phê duyệt.
là hơn 19,5 triệu đồng một mét vuông, đã bao gồm VAT và chưa có chi phí bảo trì. Hiện dự án này có 225 căn hộ được mở bán. Nhưng theo ghi nhận thực tế, hồ sơ nộp vào dự đoán có thể lên tới hàng nghìn hồ sơ. Từ thực tế này, đề nghị cơ quan chức năng cùng chủ đầu tư cần có những biện pháp tổ chức khoa học hơn trong việc tiếp nhận hồ sơ để tránh gây tình trạng quá tải. Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC cho biết.
Đơn vị vừa được Ngân hàng Nhà nước cấp giấy phép hoạt động cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Với tính năng theo giấy phép, VETC có thể tăng tiện ích cho chủ tài khoản giao thông thu phí không dừng, tài khoản ETC.
Ngoài chi trả phí tại các trạm thu phí giao thông như hiện tại.
Sau khi có tính năng ví điện tử và trung gian thanh toán.
Tài khoản ETC có thể được sử dụng để thanh toán phí bãi đậu xe, cảng biển, cảng hàng không.
Trả tiền xăng dầu cũng như một số dịch vụ khác theo quy định.
Bên cạnh tuân thủ quy định chuyên ngành của Bộ Giao thông Vận tải về hoạt động ETC.
Vetc còn phải tuân thủ thêm các quy định giám sát của Ngân hàng Nhà nước về trung gian thanh toán.
Tăng cường tính công khai minh bạch tài khoản etc, nâng cấp hệ thống đảm bảo an ninh, an toàn và bảo mật.
Vâng thưa quý vị.
Thời gian qua thì các cơ quan chức năng đã phát hiện, triệt phá nhiều vụ án giả mạo giấy tờ.
Giả mạo người đi công chứng để thực hiện các hành vi lừa đảo với các thủ đoạn ngày càng tinh vi và phức tạp.
Chính vì vậy, để phòng tránh nguy cơ giả mạo, đảm bảo các giao dịch công chứng được an toàn, thuận lợi và hiệu quả.
Hiện nay thì nhiều địa phương đã hỗ trợ các văn phòng công chứng thực hiện thí điểm việc xác thực căn cước công dân gắn chip của khách hàng.
Thông qua phần mềm xác minh và đọc thông tin thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại Quảng Ninh.
Hôm nay anh Phạm Xuân Hoàng, chủ của một doanh nghiệp vận tải đến phòng công chứng số 1 tỉnh Quảng Ninh.
Để thực hiện giao dịch công chứng hợp đồng mua bán xe đáp ứng hoạt động kinh doanh.
Nhờ việc xác thực danh tính bằng đầu đọc thẻ căn cước công dân, các thủ tục công chứng diễn ra nhanh chóng hơn.
Mình cảm thấy là rất là nhanh và gọn và mọi vụ thủ tục nó được nhanh gọn.
Nó cũng rất là phù hợp và nhanh gọn cho các đơn vị kinh doanh như bên đơn vị mình.
Trước đây thì chúng tôi cũng phải mất khoảng 45 phút để tra cứu và để xác thực các thông tin.
Nhưng mà hiện nay có cái máy để đầu đọc để quét dữ liệu thông tin này thì là công việc của chúng tôi chỉ mất 5 phút.
Việc ứng dụng phần mềm xác minh và đọc thông tin thẻ căn cước công dân gắn chip.
Có thể giúp công chứng viên xác định nhanh chóng, chính xác được 16 trường thông tin của khách hàng.
Và xác minh thẻ căn cước công dân là thật hay giả.
Qua đó xác định đúng chủ thể đến làm thủ tục, ngăn chặn tình trạng sử dụng căn cước công dân giả.
Hoặc mượn thẻ, đánh cắp thẻ căn cước công dân làm thủ tục công chứng.
Để thực hiện các hành vi gian lận, vi phạm pháp luật.
Tránh cái tình trạng là căn cước giả và người giả.
Và tiện hơn, thuận lợi hơn trước rất nhiều trong cái việc mà tra cứu các trường thông tin.
Và xác thực được người đến giao dịch hợp đồng.
và những cái việc đấy của mình là mình sẽ biết được đâu là những đối tượng
Cái việc đấy của mình thì là mình sẽ biết được đâu là những đối tượng là sẽ không có những người mang những người giả hoặc những cái căn cước giả đến để giao dịch hợp đồng.
Có thể thấy việc phát triển các sản phẩm, thiết bị phần mềm để ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Và kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang hỗ trợ tích cực.
Trong việc định danh, xác thực thông tin công dân, rút ngắn thời gian, thủ tục.
Chi phí cho người dân và doanh nghiệp trong quá trình giải quyết các thủ tục hành chính, giao dịch dân sự.
Đặc biệt, các thiết bị này luôn đảm bảo an toàn thông tin cho người dân trong quá trình thực hiện giao dịch.
Ủy ban cũng như là công an tỉnh cũng đang triển khai, cũng phối hợp với C06.
Để thực hiện cái việc là sử dụng cái đầu đọc thẻ để xác thực cái thẻ căn cước công dân.
Để biết được cái độ chính xác của thẻ căn cước công dân khi người dân đến sử dụng thẻ căn cước công dân.
Đến để thực hiện các cái giao dịch.
Thời gian qua, Quảng Ninh đã và đang nỗ lực đẩy mạnh chuyển đổi số, đưa các tiện ích mới từ đề án 06 vào cuộc sống.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Nhờ vậy, năm 2022 vừa qua, Quảng Ninh tiếp tục là địa phương dẫn đầu về chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính.
Và chỉ số cải cách hành chính.
Mặc dù thực hiện nghiêm túc chủ trương của thành phố Hồ Chí Minh về việc đóng cửa hoàn toàn các lò giết mổ thủ công.
Chuyển sang các nhà máy giết mổ công nghiệp để đảm bảo chất lượng thịt và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, sau gần một tháng hoạt động đã xảy ra tình trạng lái heo đưa heo về giết mổ tại các lò thủ công giá rẻ.
Ở các tỉnh lân cận rồi đưa thịt quay trở lại chợ đầu mối thành phố để tiêu thụ.
23 giờ đêm tại lò mổ, tập trung tại xã Đức Lập Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Hàng chục xe đông lạnh xếp hàng chờ giết mổ heo.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng cửa các lò mổ thủ công tại thành phố, lái heo các nơi đổ về đây giết mổ ngày càng nhiều.
Những lò giết mổ thủ công này đã từng bị báo chí phanh phui nhiều sai phạm trong việc kiểm soát giết mổ gia súc.
Để tìm hiểu sau khi heo được giết mổ sẽ đi về đâu.
Chúng tôi bám theo một chiếc xe đông lạnh vừa lấy hàng từ lò mổ ra nhằm hướng thành phố Hồ Chí Minh thẳng tiến.
Và điểm xuống hàng là chợ đầu mối Hóc Môn của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo những người làm trong ngành giết mổ gia súc, thì.
Giết mổ thủ công sẽ dẻo hơn, nhìn bắt mắt hơn.
Giá giết mổ thủ công cũng rẻ bằng phân nửa so với giết mổ công nghiệp.
Chính vì vậy, họ mới đổ về các lò giết mổ thủ công ở Long An thay vì phải vào các nhà máy giết mổ công nghiệp.
Tình trạng này đã khiến các chủ nhà máy giết mổ công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh hết sức bất bình.
Việc ngừng hoạt động giết mổ thủ công là chủ trương đúng đắn của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi việc giết mổ công nghiệp sẽ đảm bảo chất lượng thịt và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cao hơn rất nhiều lần giết mổ thủ công.
Khi thực hiện chủ trương ngưng hoạt động giết mổ thủ công, chuyển sang giết mổ công nghiệp.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh đã quản lý chặt.
Và hạn chế nguồn thịt giết mổ thủ công từ các tỉnh.
Hiện Sở đã trình Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về những tiêu chí cần phải đạt thì mới được đưa thịt heo về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Những tiêu chí này tương đương với tiêu chí giết mổ theo tiêu chuẩn giết mổ công nghiệp.
Các thương lái đưa vào giết mổ công nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thì sẽ có được lợi thế lớn là cự ly, bởi các nhà máy giết mổ công nghiệp gần các chợ đầu mối.
Nhanh chóng vận chuyển thịt đến nơi tiêu thụ.
Mặt khác, việc giết mổ công nghiệp sẽ có tốc độ giết mổ nhanh hơn.
Đáp ứng được tiêu chí thịt tươi hơn và lượng vi sinh ít đi.
Nên đây là những tiêu chí sẽ được ưu tiên khi nhập thịt về các chợ đầu mối.
Ở thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn về việc đình chỉ lưu hành, thu hồi trên toàn quốc.
Hai lô mỹ phẩm không đạt tiêu chuẩn chất lượng của hai công ty trách nhiệm hữu hạn.
Rohto Mentholatum của Việt Nam và công ty cổ phần dược mỹ phẩm Rocycle.
Theo đó, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đình chỉ lưu hành thu hồi mỹ phẩm.
Không đạt tiêu chuẩn chất lượng đối với lô sản phẩm.
Hada Labo Perfect White Cleanser tiếp 80 g của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Roto Petroleum Việt Nam sản xuất. Do mẫu kiểm nghiệm không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Về chỉ tiêu định tính vitamin E.
Ngoài ra, Cục Quản lý Dược cũng đình chỉ lưu hành, thu hồi trên toàn quốc.
Mỹ phẩm không đạt tiêu chuẩn chất lượng đối với lô sản phẩm Vaseline Vitamin E.
Loại 50 g của công ty cổ phần dược mỹ phẩm Gosico sản xuất và công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dược phẩm Kimico phân phối và chịu trách nhiệm về sản phẩm. Do mẫu kiểm nghiệm.
Không đạt tiêu chuẩn chất lượng về chỉ tiêu độ đồng đều khối lượng.
Được xem là công trình công cộng mang tính biểu tượng đầu tiên ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trung tâm triển lãm quy hoạch tp Hcm với vốn đầu tư hơn 800 tỷ đồng sau gần 10 năm khởi công.
Đến nay vẫn nằm im lìm, phơi nắng phơi mưa, vẫn chưa biết bao giờ hoàn thành.
Dự án do Ban Quản lý xây dựng Trung tâm Triển lãm Quy hoạch thuộc Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Tp hcm làm chủ đầu tư, khởi công vào quý 1 năm 2013 và dự kiến hoàn thành vào năm 2015.
Sau đó được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm dời ngày khánh thành qua ngày 30 tháng 4 năm 2019.
Nhưng đến nay vẫn nằm trơ trọi.
Hiện nay dự án đã được chuyển giao cho Ban Quản lý Dự án Đầu tư các công trình dân dụng.
Công nghiệp tp hcm sau hai lần đổi đơn vị chủ quản.
Công trình có diện tích hơn 18.000 m hai, cao 5 tầng, tổng mức đầu tư hơn 836 tỷ đồng.
Trong đó chi phí xây dựng 357 tỷ đồng, chi phí thiết bị 268 tỷ đồng.
Và các chi phí còn lại là hơn 211 tỷ đồng.
Đây cũng là một trong số 38 dự án trọng điểm được Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm.
Đưa vào danh sách kiểm tra đôn đốc bởi các tổ giám sát đầu tư công.
Tuy nhiên, sau gần 10 năm khởi công, công trình vẫn chưa biết đến bao giờ mới hoàn thành.
Mới đây, đề nghị của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về việc điều chỉnh, bổ sung các khu công nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vào quy hoạch phát triển các khu công nghiệp ở Việt Nam.
Đã được chính phủ phê duyệt.
Theo đó, ba khu công nghiệp gồm khu công nghiệp Bào Đưng, khu công nghiệp Phước Hiệp.
Và khu công nghiệp Xuân Thới Thượng của thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức bị loại khỏi quy hoạch.
Theo đó, đối với ba khu công nghiệp bị loại khỏi quy hoạch tp hcm phải đảm bảo điều kiện.
Trình tự thủ tục giao đất cho thuê đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất theo quy định.
Của pháp luật, không làm thất thoát tài sản nhà nước.
Bên cạnh đó, tp hcm cũng phải đảm bảo việc chuyển mục đích sử dụng đất nông nghiệp.
Gồm đất trồng cây lâu năm, đất trồng rừng sản xuất và các loại đất nông nghiệp khác.
Trong chỉ tiêu chuyển đổi mục đích sử dụng đất nông nghiệp sang đất phi nông nghiệp của thành phố và huyện Bình Chánh.
Được cấp có thẩm quyền phê duyệt theo đúng quy định.
Cùng với việc loại khỏi quy hoạch ba khu công nghiệp nói trên, Thành phố Hồ Chí Minh cũng được bổ sung.
Và quy hoạch hai khu công nghiệp mới là khu công nghiệp Phạm Văn 21 và khu công nghiệp Phạm Văn 22.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 19 khu chế xuất, khu công nghiệp được thành lập, trong đó có 17 khu chế xuất, khu công nghiệp.
Đã đi vào hoạt động với tỷ lệ lấp đầy 80%, thu hút 1.665 dự án đầu tư với tổng vốn đầu tư đăng ký 12,5 tỷ đô la Mỹ.
Theo báo cáo tài chính vừa được các ngân hàng niêm yết công bố, đến cuối tháng 3 năm nay, tổng tiền gửi không kỳ hạn.
Của khách hàng tại 28 ngân hàng ở mức hơn 1,5 triệu tỷ đồng, giảm gần 11% so với đầu năm.
Cụ thể, tổng tiền gửi không kỳ hạn của khách hàng CASA tại Vietcombank hơn 368,1 ngàn tỷ đồng.
con số này giảm tám bốn mươi năm
8,45% so với đầu năm, chiếm khoảng 28,7% tổng tiền gửi khách hàng của Vietcombank.
Tương tự, dù là ngân hàng có tiền gửi khách hàng nhiều nhất, nhưng tiền gửi không kỳ hạn của BIDV chỉ đứng vị trí thứ hai.
Với 237,3 ngàn tỷ tiền gửi không kỳ hạn, giảm 12,28% so với đầu năm.
Vietinbank ở vị trí thứ ba với 223,13 ngàn tỷ tiền gửi không kỳ hạn, giảm 8,38% so với đầu năm, chiếm khoảng 17,5%.
Trong tổng tiền gửi của ngân hàng.
Tiếp đến, ngân hàng MB với 149,28 ngàn tỷ đồng tiền gửi không kỳ hạn, giảm 10,6% so với đầu năm.
Tuy nhiên, MB lại đang dẫn đầu với tỷ lệ CASA trên tổng tiền gửi khách hàng cao nhất cuối tháng 3 với gần 33%.
Tương tự Techcombank và ACB cũng giảm lần lượt 3,96% và 7,53% so với đầu năm.
Sở giao dịch chứng khoán Tp hcm HOSE vừa có thông báo liên quan đến thời gian giao dịch phiên ngày 8 tháng 5 năm 2024.
Khi dữ liệu trực tuyến của chỉ số VN Index thuộc Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm HOSE bị chậm khoảng 4 phút.
Cụ thể, văn bản của House ghi rõ, do giờ hệ thống của máy chủ đồng bộ thời gian bị lệch so với thời gian chuẩn hơn 4 phút.
Nên phiên giao dịch ngày 8 tháng 5 được mở cửa và đóng cửa vào thời gian tịnh tiến trễ hơn so với thời gian chuẩn.
Để đảm bảo hệ thống hoạt động thông suốt, HOSE đã không tiến hành điều chỉnh giờ hệ thống trong thời gian giao dịch.
Trong phiên giao dịch này, hệ thống giao dịch hoạt động bình thường.
Trước đó, trong phiên sáng đầu tuần 8 tháng 5, nhiều nhà đầu tư phản ánh về việc sàn HOSE bắt đầu phiên khớp lệnh liên tục chậm hơn bình thường khoảng vài phút.
Tới khoảng 9 giờ 20 phút, sàn mới bước vào phiên khớp lệnh liên tục.
Điều này khiến phiên ATC xác định giá đóng cửa của ngày hôm nay bị kéo dài đến 14 giờ 49 phút, thị trường đóng cửa lúc 15 giờ 04 phút.
Sự việc bất thường trên khiến không ít nhà đầu tư lo lắng bởi phiên hôm nay tổng thanh khoản trên sàn Tp Hcm chỉ đạt hơn 10.780 tỷ đồng.
Hiện nay, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm đã phối hợp với các bên liên quan hiệu chỉnh giờ hệ thống giao dịch theo thời gian chuẩn.
Nhà đầu tư chứng khoán hẳn không còn xa lạ với câu nói.
Sell in May and Go Away, bán tháng 5 và đi chơi, biểu thị cho việc là tỷ suất sinh lời tháng 5 thấp hơn các tháng còn lại trong năm.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thị trường nhiều khác biệt so với các năm trước.
Thì tháng 5 năm nay tồn tại những cơ hội đầu tư tốt.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hiện tượng trên xảy ra do tháng 5 thường là giai đoạn thị trường thiếu vắng thông tin, thiếu động lực tăng trưởng.
Kèm theo đó, nhiều nhà đầu tư chốt lời sau khi đã có lãi trong quý 1 và nghỉ ngơi.
Tuy nhiên, khác với thường lệ, tháng 5 năm nay thị trường đón nhận nhiều thông tin hỗ trợ hơn.
Như thông tư 02/2023 tt nhnn của Ngân hàng Nhà nước.
Kỳ vọng lần nâng lãi suất điều hành thêm 0,25% một năm của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ vừa qua.
Là lần nâng lãi suất cuối cùng trong chu kỳ thắt chặt chính sách tiền tệ.
Để kiểm soát lạm phát của Ngân hàng Trung ương Mỹ.
Quan điểm của chúng tôi cho rằng thì bối cảnh mỗi thị trường mỗi năm nó sẽ khác nhau.
Do đó cái hoạt động mà có sell in May and go away hay không.
Thì chúng ta cũng cần phải căn cứ vào cái diễn biến cũng như xu hướng thị trường trong năm hiện tại.
Để mà chúng ta đánh giá.
Thì như vậy thì nó sẽ trực quan và hiệu quả hơn.
Tháng 5 thì nó sẽ mở ra nhiều cơ hội mới.
Khi mà gần đây thì chính phủ, các ban ngành, các bộ.
Cũng có những cái cuộc họp trực tiếp với các doanh nghiệp.
Để mà đề ra những cái thông tư sửa đổi những cái nghị định.
Nhằm mà tháo gỡ những cái khó khăn mà các doanh nghiệp đang gặp phải.
Từ bất động sản cho đến ngân hàng cho đến các doanh nghiệp sản xuất.
Thì điều này nó kỳ vọng sẽ cho một cái tháng 5 chúng ta đón chờ một cái chu kỳ mới.
Một cái xu hướng mới nó tích cực hơn.
Thị trường chứng khoán đã khởi động có phiên đầu tuần vô cùng phấn khởi.
VN Index đóng cửa tăng 13,13 điểm, tương ứng 1,26% lên ngưỡng 1.053,44 điểm.
Đây là mức tăng mạnh nhất 23 phiên kể từ ngày 3 tháng 4.
Thanh khoản trên HOSE gia tăng 34% so với phiên cuối tuần.
Giá trị khớp lệnh đạt 9.243 tỷ đồng.
Phản ứng thị trường cho thấy có lực cầu xuất hiện.
Trong phiên giao dịch thứ hai vừa rồi thì chúng ta sẽ nhận thấy một số những điểm đặc biệt.
Thứ nhất là thị trường tăng trưởng khá là mạnh.
Bên cạnh đó thì chúng ta có thể nhận thấy được là khối lượng có xu hướng phục hồi trở lại hơn.
So với trung bình của 5 phiên gần nhất.
Thì hai tín hiệu này kết hợp lại cho thấy là.
Dòng tiền đang bắt đầu trở lại thị trường và sự hưng phấn đang bắt đầu lan tỏa trở lại.
Tuy nhiên, để khẳng định thị trường bước vào một pha tăng trưởng mới thì còn khá là sớm.
Khi mà đâu đó vẫn có những cái lực cản nằm ở ngưỡng 1080 điểm hoặc là cao hơn là ngưỡng 1.100 điểm.
Tuy nhiên, các cổ phiếu vẫn đang phân hóa mạnh và chưa có sự dẫn dắt một cách rõ ràng của nhóm trụ.
Điều này đồng nghĩa dư địa cho VN Index bứt phá mạnh lên lại đỉnh cũ là chưa có.
và nhiều khả năng vn index sẽ có diễn biến
Index sẽ có diễn biến đi ngang trong tháng 5.
Dù vậy, thị trường đi ngang không có nghĩa là thiếu cơ hội đầu tư.
Các chuyên gia nhận định nhóm cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ đang cho thấy động lực tăng tốt.
Tiềm năng của nhóm này thì luôn luôn có và nó dựa vào chủ yếu là vào câu chuyện của những cổ phiếu đơn lẻ.
Ví dụ giống như là trong giai đoạn trước chúng ta có thể nhận thấy cổ phiếu ngành đường tăng trưởng khá là tốt.
Tốt thì cổ phiếu ngành đường thì chủ yếu dựa vào câu chuyện giá đường tăng trưởng mạnh.
Hay ở thời điểm gần đây là một số những dòng vốn bắt đầu tập trung vào nhóm cổ phiếu dầu khí.
Thì nhóm cổ phiếu này được kỳ vọng là sẽ được hưởng lợi.
Chúng tôi vẫn đang tập trung vào hai nhóm ngành chính, đó là nhóm ngành liên quan đến hoạt động xuất khẩu.
Như là xuất khẩu thủy hải sản, dệt may và phần nào đó sẽ là liên quan đến hoạt động logistics.
Lý do là bởi vì trong quý 2 và quý 3 sẽ là cái quý cao điểm cho hoạt động xuất nhập khẩu.
Ở khía cạnh khác, margin thị trường hiện đang ở mức thấp.
Cộng với việc thị trường đã có pha điều chỉnh dài trong tháng 4 kéo sang vài phiên đầu tháng 5.
Chỉ số sẽ dễ dàng có biến động theo chiều hướng đi lên.
Sideway up với mục tiêu là khoảng từ 1.060 đến 1.070 điểm.
Kế hoạch giải ngân ưu tiên các nhóm ngành hút tiền chính như bất động sản, chứng khoán, đầu tư công.